Hiện nay, dự án cao tốc Bắc Nam đang được phát hành hồ sơ mời thầu và được thực hiện đấu thầu quốc tế, bảo đảm công khai minh bạch và thu hút nhà đầu tư có năng lực.
Tuy nhiên, vấn đề bảo lãnh doanh thu, một điều kiện quan trọng mà các nhà đầu tư quan tâm thì vẫn chưa được thực hiện.
Rất nhiều nhà đầu tư quan tâm về ba loại bảo lãnh bao gồm bảo lãnh về doanh thu tối thiểu, bảo lãnh thông qua bên thứ ba.
Trong trường hợp chính phủ hoặc doanh nghiệp mà không thực hiện hợp đồng thì bên thứ ba sẽ đứng ra bảo lãnh và bảo lãnh chuyển đổi ngoại tệ.
Tuy nhiên, theo vụ đối tác công tư Bộ Giao thông Vận tải, chưa có cơ chế bảo lãnh rủi ro cho nhà đầu tư.
Vấn đề về chia sẻ rủi ro về phía chính phủ thì hầu như chưa có.
Do vậy các cái bảo lãnh, ví dụ như bảo lãnh về doanh thu, bảo lãnh về rủi ro bên thứ ba, bảo lãnh chuyển đổi ngoại tệ thì là hiện nay là hầu như phía nhà nước là không cung cấp cho dự án này.
Ngân hàng Nhà nước coi cái lĩnh vực đầu.
Tư hạ tầng BOT là lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Ngân hàng Nhà nước cũng đang siết chặt cái tỷ lệ cho huy động vốn ngắn hạn để cho vay dài hạn.
Cái nguồn vốn trong nước bỏ ra một cái lãi suất như thế thì rất khó để tiếp cận.
Vấn đề này đã được đặt ra và Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Quốc hội và Chính phủ nhằm khơi thông nguồn lực cho dự án trọng điểm quốc gia này.